Chỉ vì nguyên nhân va quệt giao thông thông thường, thế nhưng ba đối tượng đã nổi máu côn đồ, dùng dao chém ba người trọng thương.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng để làm rõ về hành vi giết người.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Hồng Thuận, Trần Duy Phong và Nguyễn Hải Triều, cùng quê tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chiều ngày 29 tháng 4, sau khi nhậu say, Thuận, Phong, Triều rủ nhau đi hát karaoke.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, cả ba đi xe máy về phòng trọ.
Đến đường Ngô Quyền thì xe máy của Triều va quệt với xe máy do anh Trần Minh Thành điều khiển.
Ba đối tượng này bực tức đuổi theo anh Thành và lấy cây sắt hàng rào bên đường đập phá chiếc xe máy của anh Thành.
Bị bố mẹ ruột của anh Thành và anh Nguyễn Hữu Duy đăng can ngăn, các đối tượng này đã dùng dao gây thương tích cho các nạn nhân.
Sau khi gây án, ba đối tượng đã bỏ chạy, thế nhưng bị lực lượng công an truy đuổi và bắt giữ ngay trong đêm.